Phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2018 đã diễn ra vào sáng nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đây là phiên họp ngay sau kỳ nghỉ Tết, vì vậy trên tinh thần bắt tay ngay vào việc, Thủ tướng đã yêu cầu các bộ ngành báo cáo cụ thể về nguyên nhân, giải pháp và có những chỉ đạo quyết liệt để khắc phục những hạn chế của bộ ngành mình trong thời gian qua để có hướng phát triển.
Trong dịp Tết, các bộ ngành đã tổ chức có trách nhiệm, người dân đón Tết với không khí vui vẻ, an toàn.
Chính phủ đã có công điện kịp thời để ngay sau Tết, các cấp các ngành đã bắt tay vào việc để chỉ đạo sản xuất kinh doanh, xuống đồng đúng thời vụ, cán bộ công chức ổn định ngay công việc.
Những mặt trái của lễ hội sau Tết cũng đã được chỉ đạo khắc phục cơ bản những vấn đề mà các năm trước vấp phải trong việc tổ chức lễ hội ở nước ta.
Trong tháng 2 đã nghỉ Tết một tuần.
Nên thời gian làm việc rất ít, nhưng tình hình kinh tế xã hội vẫn chuyển biến mạnh mẽ, đạt nhiều kết quả tích cực, kinh tế vĩ mô ổn định, tình hình tỷ giá ổn định, lạm phát cơ bản tiếp tục kiểm soát tốt, xuất khẩu tiếp tục tăng mạnh, sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng, tổng cầu phục hồi tốt, phát triển doanh nghiệp đạt kết quả tích cực, văn hóa xã hội tiếp tục được quan tâm.

trong tháng hai đã nghỉ tết một tuần nên thời gian làm việc rất ít nhưng tình hình tỷ giá ổn định tình hình tỷ giá ổn định tình hình tỷ giá ổn định

Trong bối cảnh quốc tế còn nhiều biến động, vì vậy chính sách rất quan trọng. Thủ tướng mong muốn các thành viên chính phủ nghiên cứu đề xuất tốt hơn và kịp thời hơn, tạo điều kiện cho phát triển trong quý 1 và các quý tiếp theo.
Thủ tướng nêu rõ, hiện thị trường Mỹ và thị trường Trung Quốc rất quan trọng, vì vậy Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao và các tỉnh biên giới cần đề xuất giải pháp phù hợp, tránh những biến động bất thường đến những ngành lĩnh vực liên quan.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ phải xem xét khó khăn ở đâu và có cơ chế nào để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.